Hơn 66.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành bài thi môn ngoại ngữ.
Đây cũng là môn thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Dù là ngày thi thứ hai, nhưng công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các điểm thi vẫn được bảo đảm.
Thí sinh phải đeo khẩu trang, đo thân nhiệt, rửa tay bằng nước sát khuẩn trước khi vào phòng thi.
Ở ngày thi thứ hai, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 43.000 thí sinh dự thi môn tổ hợp khoa học tự nhiên.
Và khoảng 30 thí sinh dự thi tổ hợp môn khoa học xã hội.
Đề thi các môn tổ hợp được đánh giá nội dung kiến thức đều sát với chương trình học.
Đề thi có độ phân hóa rõ ràng, thí sinh có thể dễ dàng đạt điểm 5, 6.
Trong 2 ngày thi, không có thí sinh vi phạm quy chế thi.
Chỉ lập biên bản nhắc nhở một trường hợp cán bộ coi thi sử dụng điện thoại trong điểm thi.
Dự kiến ngày 19 tháng 8, tp hcm sẽ hoàn tất việc chấm thi và gửi dữ liệu cho Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ngày 27 tháng 8 sẽ công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.